Tại Hà Nội, Đại sứ quán Na Uy tại Việt Nam, Bộ phận Thương vụ tại Việt Nam tổ chức hội thảo về khí thiên nhiên hóa lỏng Na Uy Việt Nam.
Hội thảo có sự góp mặt của 9 công ty tổ chức hàng đầu của Na Uy về khai thác, vận chuyển và phát triển khí thiên nhiên hóa lỏng thành điện.
Tập trung vào hai chủ đề chính, khí thiên nhiên hóa lỏng cho điện năng và phân phối khí thiên nhiên hóa lỏng quy mô nhỏ cho người tiêu dùng trong ngành công nghiệp.
Giúp các công ty Na Uy tìm kiếm đối tác trong nước để đầu tư và phát triển các giải pháp và công nghệ tiên tiến cho ngành khí thiên nhiên hóa lỏng của Việt Nam.
Sự kiện cũng là cơ hội thúc đẩy đối thoại tích cực giữa các nhà sản xuất, nhà tiêu dùng và các bên liên quan, qua đó tăng cường hiểu biết chung về các xu thế của thị trường này trên toàn cầu.
Theo quy hoạch phát triển ngành công nghiệp khí của Việt Nam đến năm 2025, định hướng tới năm 2035, Việt Nam sẽ phải nhập khẩu từ 1 đến 4 tỷ mét khối khí thiên nhiên hóa lỏng mỗi năm.
Tăng lên 6 đến 10 tỷ mét khối mỗi năm sau đó. Khoảng 75% lượng khí thiên nhiên hóa lỏng nhập khẩu sẽ được sử dụng làm nhiên liệu cho các nhà máy điện để bảo đảm an ninh cho ngành kinh tế đang phát triển của Việt Nam.
Vì thế, chính phủ Việt Nam đang khuyến khích các công ty trong nước và nước ngoài hợp tác trong lĩnh vực này.